xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết ổn định, không mưa, ngày có nắng sớm.
Nhiệt độ cao là từ 31 cho đến 33 độ.
Sau những buổi chiều liên tục có mưa trái mùa, hôm nay Nam Bộ và Tây Nguyên trở lại với những ngày nắng khô.
Dự báo trong đêm nay mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi, còn ngày mai trời nắng sớm.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên ngưỡng từ 32 cho đến 34 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng 33 cho đến 35 độ.
Trên biển, không khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển tiếp tục giảm xuống.
Nơi mạnh nhất gió cũng chỉ ở mức cấp 5 nên không có sóng cao và biển động.
Đáng lưu ý nhất là hiện tượng sương mù dày xuất hiện về đêm và sáng sớm trên khu vực Vĩnh Bắc Bộ.
Có thể khiến cho tầm nhìn giảm xuống dưới 1 km, gây khó khăn cho tàu thuyền hoạt động trên vịnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, nhiệt độ là 26 ba 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 27 cho đến 32 độ.
Và sau đây là thông tin dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.